Những nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 giờ hôm nay, thứ Bảy ngày 24 tháng 10. Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu chương trình ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin về tình hình cứu nạn cứu hộ trong mưa lũ của các lực lượng chức năng tại khu vực miền Trung.
Thưa quý vị, sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác của Chính phủ đã đến thăm.
Động viên người dân ở thôn Đồng Tư, xã Hiền Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Tại đây, Thủ tướng đã ân cần thăm hỏi sức khỏe, động viên bà con vừa bị ảnh hưởng nghiêm trọng của trận lũ lịch sử về những ảnh hưởng của lũ lụt đến cuộc sống bà con.
Thủ tướng đánh giá cao tinh thần chủ động, sự đoàn kết hỗ trợ lẫn nhau và cả sự chia sẻ trong khó khăn của bà con nhân dân, góp phần giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra.
Thủ tướng đề nghị cấp ủy chính quyền các cấp tỉnh Quảng Bình cần tập trung lực lượng, hàng hóa để cứu trợ, không để dân thiếu ăn, thiếu nước uống, tổ chức tiếp nhận và điều phối hàng cứu trợ, bảo đảm hợp lý đến tay người dân.
Không để tình trạng mất cân bằng, nhanh chóng khắc phục, giúp dân ổn định cuộc sống, khôi phục sản xuất, trước mắt chủ động các biện pháp ứng phó với bão số 8.
Dịp này, Thủ tướng Chính phủ đã tặng quà cho 30 hộ dân bị thiệt hại nặng, mỗi hộ 10 triệu đồng, thăm tặng quà trường mầm non xã Hiền Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Trưa cùng ngày, tại tỉnh Quảng Bình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì buổi làm việc với lãnh đạo các tỉnh miền Trung về công tác khắc phục hậu quả mưa lũ.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã quyết định tạm cấp 500 tỷ đồng từ nguồn dự phòng ngân sách trung ương năm 2020.
Bổ sung kinh phí cho 5 tỉnh miền Trung để thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn, chính sách an sinh xã hội và khắc phục hậu quả thiên tai theo chế độ chính sách của nhà nước.
Các tỉnh được bổ sung kinh phí gồm Quảng Bình 100 tỷ đồng, Quảng Trị 100 tỷ đồng, Thừa Thiên Huế 100 tỷ đồng, Quảng Nam 100 tỷ đồng, Hà Tĩnh 100 tỷ đồng.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Hà Tĩnh.
Căn cứ tình hình thực tế tại địa phương, có trách nhiệm sử dụng nguồn ngân sách trung ương hỗ trợ.
Chủ động sử dụng ngân sách địa phương và các nguồn tài chính hợp pháp khác để kịp thời thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn.
Chính sách an sinh xã hội và khắc phục hậu quả thiên tai theo chế độ chính sách của nhà nước, bảo đảm đúng đối tượng chế độ.
Quy định theo quy định Nghị định số 136 ngày 21 tháng 10 năm 2013 của Chính phủ quy định chính sách trợ giúp xã hội.
Đối với đối tượng bảo trợ xã hội và các văn bản pháp luật có liên quan.
Kết thúc đợt thiên tai do mưa lũ, Ủy ban nhân dân các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Hà Tĩnh kiểm tra tổng hợp số liệu thiệt hại do thiên tai.
Kết quả chi thực hiện công tác khắc phục hậu quả thiên tai theo chế độ quy định, báo cáo nhu cầu kinh phí để thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn.
Chính sách an sinh xã hội và khắc phục hậu quả thiên tai gửi Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai để trình Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định mức hỗ trợ chính thức từ ngân sách trung ương cho ngân sách từng địa phương theo quy định.
Thông tin mới nhất về cơn bão số 8.
theo trung tâm dự báo khấy tượng thủy văn quốc gia vào hồi mười sáu h ba mươi thông tin mới nhất về cơn bão số tám

Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 180 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh cấp 10, giật cấp 12, khoảng 60 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km, đến 16 giờ ngày 25 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,7 độ Vĩ Bắc, 107,8 độ Kinh Đông, cách đất liền các tỉnh Hà Tĩnh đến Quảng Trị khoảng 140 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên, từ vị tuyến 15,5 đến 20 độ Vĩ Bắc.
Phía tây kinh tuyến 114,5 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ chịu tác động của gió giật mạnh.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có mưa bão, gió mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12, sóng biển cao từ 5 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Từ tối và đêm nay, trên vùng biển Vịnh Bắc Bộ, gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Gần sáng và ngày mai, ở vùng biển từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Từ đêm nay đến ngày 26 tháng 10, ở các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế có mưa vừa mưa to với tổng lượng mưa phổ biến từ 50 đến 150 mm một đợt, cấp báo cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Theo dự báo thì tối nay và rạng sáng mai sẽ là thời điểm bão số 8 đổ bộ vào các tỉnh miền Trung.
Ngay lúc này, tại các tỉnh thành thuộc khu vực miền Trung đang gấp rút ứng phó với những nguy cơ thiệt hại mà cơn bão số 8 có thể gây ra.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, thiệt hại nặng nề trong đợt ngập lụt lịch sử vừa qua vẫn còn đang được khắc phục.
Lực lượng chức năng và người dân tại đây lại tiếp tục phải nhanh chóng tìm cách ứng phó với cơn bão mới.
Cụ thể, các phương án chủ động ứng phó được đưa ra như thế nào?
Cách đây ít phút thì phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với đại diện Công an tỉnh Hà Tĩnh để thông tin chi tiết hơn đến quý vị.
Đặc biệt là các cái trường học, các cái trạm y tế để khắc phục các cái hậu quả sau cái mưa lũ, để sớm đưa các cái cơ sở này đi vào cái trở lại hoạt động bình thường để phục vụ tốt nhất cho cái người dân.
Sau lũ, nước rút, thế nhưng vẫn còn đó các nỗi lo. Khi nhiều ngôi nhà bị ngập sâu trong nước nhiều ngày, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Là nỗi lo về dịch bệnh, vấn đề vệ sinh, ô nhiễm môi trường. Việc khôi phục lại môi trường sống là vấn đề cần rất nhiều thời gian.
Vâng thưa quý vị, chống lũ đã khó, khắc phục hậu quả do lũ gây ra thì lại càng khó hơn.
Cần phải có nhiều biện pháp thiết thực hỗ trợ người dân ngay lúc này là vấn đề đang được đặt ra.
Tuy nhiên, khi những hậu quả của thiên tai bão lũ chưa được khắc phục thì hiện tại người dân ở các tỉnh miền Trung có thể sẽ tiếp tục phải đối mặt với những khó khăn từ cơn bão số 8, rồi thì áp thấp nhiệt đới mới đang tiếp tục hình thành trên Biển Đông.
Các địa phương miền Trung ngoài công tác đang khắc phục hậu quả mưa lũ thì cũng đã lên các phương án ứng phó cơn bão số 8. Trong đó, lực lượng công an với tinh thần chủ động.
Và phương châm 4 tại chỗ cũng đã xây dựng các kế hoạch ứng cứu, cứu hộ cứu nạn và cứu trợ cho người dân vùng lũ.
Ba chiếc xuồng máy cứu nạn cứu hộ được Cục Cảnh sát Giao thông tăng cường vào miền Trung.
Những chiếc xuồng này có công suất từ 85 đến 100 HP, có thể cứu nạn từ 5 đến 6 người một lượt.
Vì vậy, chỉ tính riêng trong 2 ngày vừa qua, cán bộ chiến sĩ Thủy đoàn 1 cùng 20 xuồng hơi của các đơn vị tổ chức khác đã tổ chức hơn 200 lượt xuồng.
Các địa bàn người dân bị cô lập do các thuyền lớn không thể tiếp cận.
Tổ chức đưa hàng trăm người dân ra nơi an toàn, đồng thời tiếp tế nhu yếu phẩm cho người dân.
Trước đó, Bộ Công an đã tăng cường cho Công an tỉnh Thừa Thiên Huế một cano công suất 200 mã lực nhằm phục vụ kịp thời công tác phòng chống bão lũ.
Tại một số khu vực rốn lũ, lực lượng công an các tỉnh đã phối hợp tăng cường người và phương tiện hỗ trợ.
Trong những ngày qua.

tổ chức đã tăng cường cho công an các tỉnh thừa thiên huế một cano công suất hai trăm linh mã lực nhằm phố
Là trong.
Công tác là.
Cứu hộ, tiếp tế lương thực, thực phẩm cho bà con vùng lũ và đưa bà con ở những vùng lũ là đến.

Với người dân vùng lũ đang gia tăng.
Vì vậy, lực lượng công an các tỉnh đã bố trí các tổ công tác.
Điều tiết, đảm bảo giao thông thông suốt.
Không để xe đi vào khu vực lũ còn nguy hiểm.
Đồng thời hỗ trợ các đoàn vận chuyển các nhu yếu phẩm.
Ngoài việc bố trí lực lượng tại các điểm chốt, điểm nóng, điểm phức tạp.
Mà tập trung rất đông số lượng phương tiện và người về cứu trợ.
Thì phòng cảnh sát giao thông đã bố trí trên tuyến quốc lộ 1A.
Những cái chốt để hướng dẫn giao thông và hướng dẫn các đoàn cứu trợ.
Để có cái lộ tuyến về tiếp cận các địa bàn một cách nhanh chóng và thuận lợi nhất.
Trước những diễn biến phức tạp của cơn bão số 8.
Lực lượng công an đã chủ động xây dựng các kế hoạch ứng phó.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện để triển khai phương án sơ tán dân cư.
Tại khu vực nguy hiểm, nhất là tại khu vực ven biển, cửa sông.
Có nguy cơ ảnh hưởng của nước dâng, sóng lớn, sạt lở, khu vực có nguy cơ bị ngập sâu.
Tăng cường giả soát các khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Ngập sâu khi mưa lớn, sơ tán dân cư ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Đồng thời sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố.
Đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính. Cái điểm sụt lún sạt lở thì chúng tôi cũng ra là ngăn lại đường, đồng thời là kéo giăng dây, giăng hàng rào chắn và đặt bảng cảnh báo cho người dân không đi những cái chợ qua cái.
Tuyến sụt lở đó. Trong cái đợt lũ lụt lịch sử vừa qua, thực hiện mệnh lệnh của cấp trên.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã thường trực sẵn sàng chiến đấu.
100% lực lượng, phương tiện và phương án khi có lần là lên đường.
Hiện hàng nghìn cán bộ chiến sĩ công an vẫn ngày đêm trực chiến, bám địa bàn, bám cơ sở.
Vừa nỗ lực giúp dân ứng phó với mưa lũ, thực hiện công tác di rời người dân vùng ngập lụt đến nơi an toàn.
Vừa đảm bảo tốt an ninh trật tự địa bàn và giúp dân khắc phục hậu quả mưa lũ. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những tin tức đáng chú ý khác trong nhịp sống 24/7. Thưa quý vị, tổ công tác buôn lậu của đồn biên phòng Phú Hữu vừa tổ chức tuần tra, kiểm soát địa bàn, phát hiện nhiều bao tải được tập kết tại khu vực bãi bồi thuộc ấp Thạnh Phú, xã Khánh An, huyện An Phú, tỉnh An Giang. Qua kiểm tra, thấy có dấu hiệu là hàng nhập lậu nên đã tiến hành thu giữ, đưa về đơn vị.
Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang đã bắt giữ 14 vụ buôn lậu, hàng hóa chủ yếu là mỹ phẩm.
Thuốc lá điếu, đường cát, hàng điện tử đã qua sử dụng trị giá gần 300 triệu đồng.
Đáng lưu ý, các đối tượng buôn lậu sử dụng thủ đoạn thả trôi hàng lậu theo dòng nước lũ.
Để qua mặt lực lượng chức năng. Do nước lũ đang dâng cao, lượng mưa lớn.
Vì vậy, công tác chống buôn lậu của đơn vị gặp rất nhiều khó khăn.
Đợt triều cường từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 10 ở thành phố Cần Thơ đã làm ngập sâu.
Và hư hại các tuyến đường, trong đó đường Nguyễn Văn Linh, hai bên cầu Hưng Lợi.
Phía bờ Ninh Kiều, đoạn rẽ vào đường Tầm Vu thuộc phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều.
Thành phố Cần Thơ xuất hiện nhiều ổ gà ổ voi gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Theo một số hộ dân sống khu vực xung quanh cầu Hưng Lợi cho biết, triều cường đã làm.
Các ổ gà, ổ voi thêm hư hỏng, gây khó khăn cho các phương tiện khi tham gia lưu thông.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn khi triều cường dâng cao. Đã.
Phần đường của hai bên chân cầu và dạ cầu đã có trường hợp té ngã khi điều khiển xe gắn máy qua khu vực này.
Thấy được sự nguy hiểm đó, nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tạo thuận lợi cho người tham gia giao thông, ban chỉ huy công an phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều.
Đã vận động người dân địa phương đóng góp 56 mét khối đá để dặm vá tạm thời các điểm hư hỏng.
Trên tuyến đường dài 600 mét, giúp người dân có thể yên tâm lưu thông trong mùa mưa bão.
Nhất là khi triều cường dâng cao, việc làm của công an phường tuy nhỏ nhưng mang ý nghĩa rất thiết thực.
Được người dân đồng tình khen ngợi.
Trở lại tin tức tại thành phố Hồ Chí Minh, bắt đầu từ ngày 29 tháng 10, các phương tiện sẽ không được phép lưu thông.
Qua cầu vượt Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh.
Thông tin này vừa được Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm công bố.
Nhằm phục vụ cho kế hoạch gần 6 tháng sửa chữa tuyến đường này.
Cụ thể, thời gian cấm xe qua cầu vượt Nguyễn Hữu Cảnh bắt đầu từ ngày 29 tháng 10 đến 23 tháng 4 năm 2021.
Các lộ trình thay thế như sau: đối với ô tô từ cầu Sài Gòn Điện Biên Phủ.
Quay đầu xe tại giao lộ Điện Biên Phủ, Nguyễn Văn Khương.
Lộ trình thay thế cho xe hai bánh: cầu Sài Gòn Điện Biên Phủ, quay đầu xe tại ngã tư Hàng Xanh Điện Biên Phủ.
Hẻm 602 Điện Biên Phủ, đường D1 nối dài, Nguyễn Hữu Cảnh.
Sở này cũng lưu ý người dân khi tham gia giao thông chấp hành theo hướng dẫn của hệ thống biển báo trên đường.
Hoặc theo hướng dẫn của lực lượng cảnh sát giao thông điều tiết.
Để nắm bắt tình hình cụ thể, trong khoảng 3 ngày đầu cấm xe.
Các cơ quan chức năng sẽ tiến hành theo dõi lưu lượng xe cộ, sau đó mới bắt đầu tổ chức thi công.
Còn tại huyện Nhà Bè, những ngày qua, người dân dọc hai bên tuyến đường Huỳnh Tấn Phát cho biết.
Là họ liên tục phải chứng kiến cảnh những chiếc xe máy bị trượt ngã.
Nguyên nhân là tuyến nâng cấp nên khi gặp mưa đã gây khó khăn cho người đi đường.
Do đang trong quá trình thi công nên tuyến Quỳnh Tấn Phát đoạn qua xã Phú Xuân, huyện Nhà Bè.
Có nhiều ổ gà và đất đá lởm chởm.
Việc đi lại qua đây rất khó khăn, nhất là khi trời mưa ngập.
Khiến đường trơn trượt và không thể phát hiện đường ổ gà. Đường vậy nè, người ta chạy chạ té, té con nhỏ kia té gãy bánh chè này đi mổ 18 triệu, nhỏ ở Khôi C nè. Rồi đường thì lỗ hang không. Té bờ đường đó, cái đường Huỳnh Tấn Phát là rất là nhiều luôn. Đường trơn, mưa là nó trơn. Xe chạy lại bức ảnh liền. Toàn là tay ga không, mấy nữ đó lật lật nó thắng thắng.
Hố ga thoát nước này đang là một trong những mối lo ngại của người dân.
Dù đang trong quá trình thi công nhưng các phương tiện vẫn được phép lưu thông.
Những vị trí như thế này lại không hề có rào chắn và đặt biển cảnh báo.
Nên mỗi khi mưa ngập, chúng trở thành những cái bẫy nguy hiểm cho người đi đường.
Cao điểm thì cũng hay kẹt xe.
Biệt là xe bồn, bởi vì đây là khu mà xe bồn đi rất là nhiều.
Mà nếu như hệ thống mà cái đường như thế này thì cũng rất là nguy hiểm.
Nếu được thì làm sớm thì dân nhờ đi lại nó thoải mái hơn.
Trong cái quá trình mà thi công thì ít nhiều gì nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái việc đi lại sinh hoạt.
Cũng như là kinh doanh buôn bán của bà con.
Thì là chúng tôi rất là nỗ lực.
Để có thể hạn chế đến mức thấp nhất ảnh hưởng đến bà con.
Nhưng mà qua nội dung đó thì cũng mong bà con là dọc theo tuyến.
Cũng như là có lưu thông trên tuyến, thông cảm, chia sẻ.
Trong cái quá trình chúng tôi thực hiện, chúng tôi sẽ cố gắng thực hiện sớm nhất.
Để mà hạn chế ảnh hưởng đến bà con.
Và sau khi cái tuyến được thi công hoàn thành.
Thì nó sẽ mang lại cái bộ mặt mới cho cái dọc theo cái tuyến này.
Để đảm bảo cái mục tiêu của dự án đặt ra ban đầu.
Công trình nâng cấp tuyến đường Huỳnh Tấn Phát tại khu vực Nhà Bè.
Có quy mô hai chiều với bốn làn xe và có hệ thống thoát nước.
dự kiến sẽ hoàn thành phần trải nhựa trước ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
đến ngày ba mươi tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một công trình sẽ hoàn tất các hạng mục
Đến ngày 30 tháng 4 năm hai.
2021, công trình sẽ hoàn tất các hạng mục.

Tại trong nhiều năm qua sẽ cơ bản được giải quyết.